Cho đến hiện tại, Trung Quốc vẫn là quốc gia gay gắt nhất với đại dịch toàn cầu COVID-19.
Nước này sẵn sàng áp dụng mọi biện pháp để thực hiện tuyệt đối chiến lược Zero Covid.
Bảo vệ mọi người dân Trung Quốc khỏi bất kỳ sự xâm nhập nào của virus corona.
Vấn nạn người vượt biên cũng không nằm ngoài phạm vi cứng rắn của nước này.
Khi hơn nửa năm nay, các chốt văn phòng ở huyện Long Châu nằm dọc theo biên giới Trung Quốc Việt Nam.
Đã dùng ngỗng làm phương tiện truy bắt người nhập cư trái phép.
Là một phần trong chiến lược nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Giữ lập trường cứng rắn đối với vấn đề nhập cư bất hợp pháp nên đã tăng cường tuần tra biên giới.
Thế nhưng Trung Quốc là quốc gia rộng lớn có đường biên giới trải dài.
Vì vậy, việc ngăn chặn người vượt biên không phải là điều dễ dàng.
Kể từ mùa hè năm ngoái, lực lượng bảo vệ biên giới nước này đã có công cụ mới, những con ngỗng.
Vào tháng 6 năm 2021, huyện Long Châu thuộc tỉnh Quảng Tây tiên phong dùng ngỗng để đẩy lùi tình trạng nhập cư phức tạp.
Và ngay sau đó đã thu được kết quả đáng ngạc nhiên.
Rõ ràng ngỗng cảnh giác với người lạ và tiếng động bất thường hơn nhiều so với chó.
Loài gia cầm này đã giúp lực lượng biên phòng Trung Quốc bắt giữ một số người đang cố gắng nhập cảnh trái phép.
Vào tháng 9 năm ngoái, nhiều tiểu đội ngỗng đã được đưa đến các chốt kiểm soát biên giới.
Dọc theo biên giới của Long Châu và trước đó không lâu, mỗi đội kiểm soát biên giới đều có ít nhất một cặp ngỗng.
Theo báo China News, đội kiểm soát biên giới tiêu chuẩn mới của Long Châu gồm hai con ngỗng, một con chó và hai cư dân bản địa.
Những ngôi làng ở Long Châu được bao quanh bởi núi cao rừng rậm và một mạng lưới đường mòn phức tạp.
Tuy nhiên, sự ra đời của tiểu đội ngỗng đã chứng minh được hiệu quả của việc ngăn chặn vấn nạn vượt biên.
Và buôn lậu hàng hóa cùng động vật hoang dã.
Chúng sẽ kêu lên khi phát hiện điểm bất thường và chúng sẽ kêu to hơn nữa khi nhìn thấy người lạ.
Chiến dịch ngỗng ở Long Châu đang được quảng bá tích cực tại các huyện khác của thành phố Sùng Tả, tỉnh Quảng Tây.
Hiện có khoảng 400 con chó và 500 con ngỗng được huy động.
Làm nhiệm vụ tại hơn 300 trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh ở biên giới Trung Quốc.
Số lượng ngỗng sẽ sớm tăng hơn nữa.
Vấn nạn người vượt biên đã mở ra một con đường cho virus corona xâm nhập vào Trung Quốc.
Theo cách lén lút và khó kiểm soát nhất.
Do đó mặc dù thoạt nhìn có lẽ khá buồn cười.
Song sự ra đời của tiểu đội ngỗng vô cùng nhạy bén đã giúp nước này giữ vững lập trường Zero Covid cứng rắn của mình.
Vâng, bản tin COVID-19 trưa ngày 16 tháng 2 đến đây là kết thúc.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến những bản tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Xin kính chào quý vị.